Tại trụ sở Chính phủ, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc tiếp đồng chí Chăn Sỉ Phô Sỉ Khăm.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Tổ chức Trung ương Lào đang thăm và làm việc tại Việt Nam.
Tại buổi tiếp, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nhấn mạnh, Đảng, Nhà nước Việt Nam luôn quán triệt tới mọi cấp ủy.
Cán bộ, ngành, địa phương về tăng cường giúp đỡ Lào trong phát triển đất nước.
Coi đó là trách nhiệm của Việt Nam đối với Lào, cũng như xứng đáng với truyền thống của thế hệ lãnh đạo tiền bối.
Hai nước đã dày công gây dựng, vun đắp.
Đồng chí Chan Sỉ Phô Sĩ Khăm khẳng định chuyến thăm này của đoàn nhằm trao đổi về công tác tổ chức.
Giữa hai ban tổ chức trung ương, học hỏi những kinh nghiệm quý của Việt Nam về công tác cán bộ.
Và đi thực tế một số địa phương của Việt Nam.
Đảng, Nhà nước và nhân dân Lào luôn kiên định về mối quan hệ, sự hợp tác tốt đẹp.
Hiếu nghị và truyền thống tốt đẹp.
Với Đảng, Nhà nước và nhân dân Việt Nam.
Đồng chí chuyển lời thăm hỏi, chúc sức khỏe và cảm ơn từ Thủ tướng Lào Thông Lun Sisulit.
Tới Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc vì sự nỗ lực thúc đẩy quan hệ hợp tác hai nước.
Ngày càng đi vào chiều sâu và thực chất.
Khẳng định sự hợp tác này đang ngày càng phát huy những kết quả tích cực vì lợi ích hai nước.
Phía Lào cũng đang tích cực triển khai các dự án phát triển cơ sở hạ tầng kết nối hai nước.
Nhất là các dự án giao thông.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đánh giá cao kết quả cuộc hội đàm của đoàn đại biểu cấp cao.
Ban tổ chức Trung ương hai nước nhằm trao đổi những vấn đề về lý luận và thực tiễn.
Kinh nghiệm trong công tác xây dựng Đảng, công tác cán bộ, đào tạo, bồi dưỡng cán bộ các cấp.
Thủ tướng bày tỏ các địa phương của Việt Nam, nhất là các tỉnh giáp biên giới với Lào.
Đều tích cực thúc đẩy hợp tác với các địa phương Lào.
Hai thủ tướng Việt Nam và Lào thường xuyên gặp nhau và trao đổi các vấn đề nhằm thúc đẩy mối quan hệ giữa hai nước.
Việt Nam sẵn sàng giúp đỡ Lào hết sức trong khả năng.
Thủ tướng cũng trao đổi nhiều kinh nghiệm trong quá trình phát triển kinh tế xã hội ở Việt Nam.
Nhất là công tác cán bộ có vai trò quan trọng và ý nghĩa hết sức quan trọng.
Bày tỏ công tác đào tạo cán bộ cho phía Lào với sự giúp đỡ của phía Việt Nam đang ngày càng được nâng cao về chất lượng.
Việt Nam đang nỗ lực quan tâm hơn nữa đến đội ngũ.
Cán bộ, sinh viên Lào đang học tập, nghiên cứu tại Việt Nam nhằm nâng cao chất lượng học tập.
Đồng thời sẵn sàng bố trí thêm kinh phí để tăng cường thúc đẩy công tác này ngày càng hiệu quả hơn nữa.
Thủ tướng đề nghị hai bên phối hợp chặt chẽ hơn nữa trong việc triển khai thực hiện các tuyên bố chung Việt Nam Lào.
Thỏa thuận giữa lãnh đạo cấp cao hai đảng hoạt động hiệu quả, mang lại lợi ích cho nhân dân hai nước.